Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ubnd tỉnh Bình Định có quyết định thành lập tổ công tác điều tra sự cố công trình xây dựng.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Savi Seafoods Việt Nam.
Tại khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn.
Tổ công tác điều tra gồm 11 thành viên do ông Phan Viết Hùng.
Phó trưởng ban quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Định làm tổ trưởng.
Tổ công tác có trách nhiệm xem xét điều tra nguyên nhân gây sự cố sập công trình xây dựng.
Tại dự án nhà máy chế biến thực phẩm do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Savic Foods Việt Nam.
Làm chủ đầu tư trong khu công nghiệp Nhân Hòa và đề xuất giải quyết sự cố theo đúng quy định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9.
Trong lúc thi công dự án nhà máy chế biến thực phẩm.
Công ty Savi Seafoods Việt Nam trong khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bức tường của công trình bất ngờ đổ sập làm 5 người chết và 6 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định cũng đã quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Bình Định, việc xây dựng không đúng theo thiết kế.
Thiết kế yêu cầu đổ dầm xong hết thì mới xây tường.
Thế nhưng các dầm chưa được liên kết đã xây tường.
Và đây là nguyên nhân chính dẫn đến sập tường khi có sự cố.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Đoàn, Nguyễn Minh Tiến, Trần Quốc Việt và Thái Văn Thành cùng chú.
Tại Đồng Tháp về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9, một người dân ở phường 2 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trình báo mất trộm tài sản gồm 200 triệu đồng tiền mặt và vàng.
Có trị giá khoảng 40 triệu đồng, một điện thoại di động.
Qua truy xét nhanh, ngày 17 tháng 9, công an thành phố Cao Lãnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Đồng Tháp và công an tp hcm bắt khẩn cấp Đoàn Việt Tiến.
Đang lẩn trốn tại một trung cư thuộc phường 13, quận 4, tp hcm.
Còn Thành bị bắt giữ tại phường 2 thành phố Cao Lãnh.
Bước đầu, công an thành phố Cao Lãnh đã thu hồi tài sản gồm 21 triệu đồng, một lắc và một miếng vàng.
Được biết các đối tượng này đều đang nghiện ma túy.
Còn tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Lê Văn Phương.
Chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc và Phú Thành Đạt.
Trú tại huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận về hành vi cướp giật tài sản.
Và tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Đức, trú tại Đắk Lắk về hành.
Do người khác phạm tội mà có.
Phương và Đạt làm vệ sĩ tại một quán bar trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Gần đây quán bar đóng cửa để sửa chữa nên hai đối tượng tạm thời nghỉ việc.
Vào đêm ngày 11 tháng 9, Phương rủ Đạt đi cướp tài sản.
Khi các đối tượng đi đến đường Lê Duẩn, đoạn gần trung tâm ngã 6 Buôn Ma Thuột.
Thì phát hiện hai cô gái đi xe máy phía trước có túi sách.
Bên trong có hai điện thoại iPhone trị giá 36 triệu đồng.
liền áp sát để cướp giật rồi tăng ga tẩu thoát.
Sau đó Phương mang điện.
Thoại đến gặp Đức để nhờ tiêu thụ.
Đức đã mang điện thoại đến một cửa hàng.
Ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga.
Bán được 5 triệu 500 nghìn đồng.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý bốn đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Hưng, Luyện Viết Hiếu.
Cùng chú tại tp hcm.
Lê Văn Minh, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Và La Văn Quang, chú tại tỉnh Bình Dương.
Về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Trong quá trình làm ăn do thiếu tiền.
Kinh doanh nên một phụ nữ.
Chú tại huyện Trảng Bom đã vay tiền.
Của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Với hình thức trả góp hàng ngày với lãi suất cao.
Khi người vay không có khả năng trả nợ.
Các đối tượng đã đến nhà và đe dọa.
Nhận được thông tin, công an huyện Trảng Bom.
Đã vào cuộc điều tra bắt giữ bốn đối tượng trên.
Hiện công an Trảng Bom đang điều tra mở rộng.
Và xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa giải cứu thành công hai người mắc kẹt.
Hơn một tiếng đồng hồ trong thang máy.
Vào lúc nửa đêm.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 18 tháng
Trung tâm thông tin 114 công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp nhận tin báo.
Có hai người mắc kẹt thang máy.
Tại tầng 4 của ngôi nhà số 140 Lê Duẩn.
Phường Thạch Thang, quận Hải Châu.
Ngay lập tức phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Điều động cán bộ chiến sĩ cùng với xe chuyên dụng.
Đến hiện trường.
Tại đây lực lượng cảnh sát đã chấn áp người dân.
Chấn an người dân và cũng chấn an.
Người bị mắc kẹt bên trong thang máy.
Đồng thời sử dụng máy banh thủy lực mở cửa.
Đưa hai người bị mắc kẹt.
Ra bên ngoài an toàn.
Được biết, tòa nhà đã xảy ra sự cố cao 7 tầng.
Đang cho sinh viên và người lao động.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại tỉnh Yên Bái do có xảy ra xô xát.
Trong việc tiệc cưới.
Đối tượng Nguyễn Tiến Hạnh.
trú tại thành phố Yên Bái.
Đã dùng dao đâm đối phương gây thương tích nặng.
Với hành vi trên, Hạnh đã bị bắt khẩn cấp.
Sau khi gây án.
Trong đám cưới diễn ra vào ngày 14 tháng 9.
Tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Nhóm của Hạnh đã xảy ra mâu thuẫn.
Với một nhóm thanh niên khác.
Vì vậy, sau khi tan tiệc cưới.
Hai nhóm đã xô xát trên đường liên thôn.
Gần khu vực đám cưới.
Lúc này Nguyễn Tiến Hạnh lấy từ trong người.
Một con dao gấp và đâm hai nhát.
Vào vùng ngực và bụng.
Của một thanh niên nhóm đối phương.
Khiến nạn nhân bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu.
Hiện nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Đối tượng Nguyễn Tiến Hạnh ngay sau đó đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay trong ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Tổ công tác công an huyện Bảo Thắng.
Nhanh chóng phối hợp với công an thành phố Yên Bái.
Triển khai lực lượng bắt thành công đối tượng.
Sau đó di lý về công an huyện Bảo Thắng.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Phạm Minh Nhật.
Quê ở.
Quảng Nam không lấy đó làm bài học.
Mà lại tiếp tục trượt dài vi phạm pháp luật.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng.
Bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp tài sản.
Chỉ trong một ngày 13 tháng 9.
Nhật dạo quanh các tuyến đường.
Trong khu công nghiệp Hòa Cầm.
Thuộc phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ.
Để tìm kiếm nhà dân sơ hở.
Khi thấy phòng trọ của một công nhân không khóa cửa.
Nhật đã lẻn vào lấy đi một điện thoại di động.
Rồi tẩu thoát.
Chiều cùng ngày trên đường Nguyễn Như Đãi.
Nhật thấy nhà một người dân không đóng cửa.
Nên đã đột nhập.
Lấy một điện thoại di động và 900 usd.
dạng sáng ngày mười bốn tháng chín
Đối tượng tiếp tục lẻn vào hai nhà dân khác.
Ở phường Hòa Thọ Tây.
Và bị phát hiện chi hô nhưng thoát thân được.
Nhật đã nhanh chóng trốn về quê sau khi gây án.
Và bán số tài sản trộm được.
Trước đó lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Và sử dụng ma túy.
Đến thời điểm bị bắt, tổng giá trị tài sản.
Nhật trộm cắp được là gần 40 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Đang phối hợp về phía Campuchia.
Xác minh thông tin hàng chục lao động người Việt Nam.
Tháo chạy khỏi một sòng bạc.
Gần cửa khẩu Pavet.
Tỉnh Sa Vây Riêng, đối diện với cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Vào chiều ngày 17 tháng 9.
Người Việt Nam là lao động trong một sòng bạc.
Ở tỉnh Svay Rieng đã nhân lúc.
Trời mưa tháo chạy khỏi nơi làm việc.
56 người chạy thoát, 4 người bị bắt.
Giữ trái phép trở lại.
Những người Việt Nam chạy thoát đã được tập trung.
Tại khu vực.
Cửa khẩu Ba Vét.
Ubnd tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Để nắm tình hình vụ việc.
Những trường hợp nào là công dân Việt Nam.
Sẽ được bảo hộ, hỗ trợ nhập cảnh về nước.
Theo quy định.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Campuchia đã chủ động nhanh chóng liên hệ.
Với các cơ quan chức năng của Campuchia.
Để tìm hiểu vụ việc, tiến hành công tác.
Xác minh nhân thân, làm thủ tục.
Để tiếp nhận và đưa người về nước.
Đồng thời đề nghị phía Campuchia.
Can thiệp giải cứu những người còn lại.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày.
Cảnh sát Campuchia đã yêu cầu công ty.
Giao nộp thêm 11 công dân Việt Nam.
Nâng tổng số liên quan tới.
Vụ việc lên 67 người.
Và theo Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cho biết.
Hiện các công dân đang được.
Cảnh sát Campuchia bảo vệ và lấy lời khai.
Đại sứ quán và Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Đang phối hợp với Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Các cơ quan chức năng.
Campuchia để đưa công dân về nước.
Trong thời gian sớm nhất.
Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo đại sứ quán.
Đảm bảo đầy đủ điều kiện sinh hoạt.
Cho công dân trong quá trình đợi.
Làm thủ tục về nước, tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan chức năng sở tại.
Ra soát khả năng còn công dân Việt Nam.
Tại cơ sở trên và yêu cầu điều tra.
Nguyên nhân, xử lý vụ việc.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Của công dân Việt Nam.
Trong trường hợp công dân cần hỗ trợ.
Đề nghị liên hệ với các cơ quan chức năng.
Của Bộ Ngoại giao.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Số điện thoại +855 237 262 74.
Tổng lãnh sự quán.
Tại Sihanouk Kivire.
Số điện thoại +855 349 340 39.
Hoặc tổng đài bảo hộ công dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Tình trạng người Việt.
Tại Campuchia trốn về nước.
Đã liên tục xuất hiện trong thời gian gần đây.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8.
bốn mươi hai người việt nam
Làm tại sòng bài thuộc ấp Cherry Thum.
Tỉnh Kandan bỏ trốn.
Bơi qua sông Bình Di, tỉnh An Giang.
Để về nước.
Một người bị nước cuốn thiệt mạng.
Một người bị bảo vệ casino bắt lại.
Và trong giai đoạn đó đã có rất nhiều.
Người dân tại An Giang.
Đã không ngại hiểm nguy điều khiển xuồng.
Cứu sống hàng chục người chơi vơi.
Giữa dòng nước mùa mưa lũ.
Họ chỉ là những người lao động bình thường.
Thế nhưng lại có trái tim ấm áp nghĩa tình.
Xứng đáng được trân trọng, ngợi khen.
Và để chúng ta có thêm niềm tin.
Vào những điều tốt đẹp hơn trong cuộc sống này.
Là một người dân mưu sinh trên sông nước vùng biên giới An Giang.
Anh Lê Bình Hổ đã từng cứu nhiều người Việt gặp nạn bỏ trốn.
Khỏi các nơi lao động khắc nghiệt tại Campuchia.
Gần đây nhất vào ngày 18 tháng 8.
Cái lướt ngang là người ta chết lướt.

Từ từ từ từ từ từ người ta vô.

Không nỡ để đồng bào trôi nổi giữa dòng.
Nước. Nhiều người lao động.
Ở thị trấn Long Bình cũng đã đưa.
Phương tiện ra sông cứu người.
Anh Mai Văn Hùng, người nuôi cá.
Trên sông Bình Di là một trong số đó.
Hành trình cứu người.
Rất nguy hiểm bởi mưa lũ.
Nước sông chảy rất mạnh.
Trên bờ, người của casino.
Liên tục ném đá cản ngăn.
Khiến việc đưa người vào bờ.
An toàn càng gian nan hơn.
Tại em cứu mười mấy người là.
Đa số không biết bơi, tại ngồi xuống đó là muốn chìm rồi.
Đưa vô tới bè luôn mà kêu hội vịnh bè.
Là mình chạy ra mình cứu thêm nữa mà họ vẫn.
Không được nữa mà. Như là cái mạng.
Mình lúc đó mình bơ hết nổi rồi.
Chú đó, mấy ông chú đó ông ra.
Ông vớt lên như là cái mạng này như là.
Nợ 1.000.
Hành động đẹp của những người lao động.
Giản dị đã cứu sống 40 người Việt.
Câu chuyện hôm đó.
Không ngừng được chia sẻ trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng.
Những người theo dõi vụ việc, ai ai.
Cũng đồng tình ngợi khen những con người.
Dũng cảm ấy. Họ tự hào.
Với tấm lòng.
Tình nghĩa mà đồng bào dành cho nhau.
Tụi tôi trong phối hợp công an.
Cũng đã đến nghĩa là từng tổ an ninh.
Rồi các tôn giáo cũng nắm cơ.
Bản hình này người dân đánh giá rất cao.
Về cái sự dũng cảm cao cả của anh em.
Ta đồng lòng.
Thì trên tinh thần đó anh em chúng tôi.
Cũng tuyên truyền ngược lại với bà con.
Những cái phong trào quần chúng bảo vệ.
Nó ở biên giới như thế nào.
Tiếp tục tham gia làm sao cho cái biên giới này.
Ngày càng ổn định hơn.
Tinh thần dũng cảm của những người lao động.
Vùng biên đã được ghi nhận.
Biểu dương, nhận được nhiều hình thức khen thưởng.
Từ cấp tỉnh đến cơ sở.
Vì đã có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tinh thần trách nhiệm của người dân.
Là tham gia.
Các hoạt động phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là rất cao.
Mong rằng trong thời gian tới.
Người dân ở biên giới cũng như trong nội địa.
Sẽ tiếp tục phối hợp với lực lượng công an.
Làm tốt công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm kịp thời ngăn chặn.
Những hành vi vi phạm pháp luật.
Tham gia là cứu nguy, cứu nạn.
Trong tất cả các trường hợp.
Xảy ra trên địa bàn.
Sự việc vừa qua cũng là một hồi chuông.
Cảnh báo về giấc mơ.
Việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Sự xuất hiện của những tấm gương.
Quần chúng không ngại nguy hiểm.
Đã thể hiện tình người cao cả.
Cũng như trách nhiệm của công dân.
Trong bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Tạo nên lá chắn vững chắc vùng biên giới.
Hôm nay, công ty cổ phần.
Tập đoàn đầu tư địa ốc Nova.
Novaland đã đón nhận huân chương lao động.
Hạng nhì do Chủ tịch nước trao tặng.
Vì những nỗ lực đóng góp cho cộng đồng.
Xã hội, đặc biệt là tham gia phòng chống.
Dịch Covid 19 tại tp hcm.
Cũng như các tỉnh thành trong những năm qua.
Novaland đã đồng hành.
Với nhà nước, chính phủ, ban ngành, hiệp hội.
Trong nhiều hoạt động về giáo dục sức khỏe.
An sinh xã hội và hỗ trợ cộng đồng.
Với số tiền hơn 1.000 tỷ đồng.
Trong những năm qua.
Riêng năm 2021, Novaland nói riêng.
Cùng tập đoàn Nova nói chung.
Đã thực hiện nhiều chương trình xã hội.
Như đóng góp vào quỹ vaccine phòng chống covid mười chín.
Trao tặng xe cấp cứu và các trang thiết bị y tế chuyên dụng.
Thần tốc xây dựng hoàn thành.
Những khu cách ly tập trung, bệnh viện dã chiến thu dung.
Trung tâm hồi sức tích cực người bệnh covid mười chín.
Khởi tạo chương trình siêu thị không đồng.
Mang thực phẩm đến những hoàn cảnh khó khăn.
Buổi đón nhận huân chương lao động hạng nhì của Novaland.
Cũng tổ chức song song với buổi lễ kỷ niệm.
Mươi năm thành lập của Nova Group.
Trong khuôn khổ của sự kiện.
Nova Group cam kết đồng hành cùng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Thông qua quỹ Vì biển đảo quê hương.
quỹ vì người nghèo trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi sáu
Chương trình an toàn cho ngư dân nghèo khó khăn.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Với ngân sách 13 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong 4 ngày nghỉ lễ vừa qua.
Trạm thu phí tuyến quốc lộ 50.
Đã thực hiện xả trạm.
Gần 30 lần.
Hiện nay tuyến quốc lộ 51 đang xảy ra ùn tắc.
Vào cả những ngày thường, nhất là vào các ngày cuối tuần.
Vì sao tình trạng kẹt xe tại đây?
Lại diễn ra thường xuyên như vậy.
Phóng sự sau đây sẽ phần nào là lời giải thích cho.
Câu hỏi này. Nó ùn tắc dữ lắm anh ơi, cuối tuần đầu tuần thì cũng kẹt hết trơn, cuối tuần thì nó kẹt từ ở Sài Gòn xuống Vũng Tàu, còn đầu tuần nó kẹt từ ở Vũng Tàu về, tất cả ngã ba ngã tư kẹt hết. 3-4 năm trước thì không có tăng gì đâu. Bây giờ cách đây khoảng chừng hơn năm nay thôi là tốc độ xe nó nhiều hơn, nó tăng hơn. Ngày mình chạy ví dụ.
Tiếng, 10 tiếng đi, nhưng mà khi mà kẹt xe là một ngày chạy hơn, có khi 15 tiếng, 16 tiếng, ảnh hưởng tới sức khỏe của mình ngồi lâu. Tuyến quốc lộ 51 có chiều dài 100 km.
Nối từ Biên Hòa Đồng Nai đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Đường được thiết kế và đi vào sử dụng.
Từ năm hai nghìn.
Theo thiết kế 8 làn xe.
Gồm 6 làn ô tô và hai làn xe máy.
Công suất khai thác và phục vụ.
Là 12.000 lượt xe mỗi ngày đêm.
Theo thống kê của công ty cổ phần đường cao tốc.
Biên Hòa Vũng Tàu. Hiện mỗi ngày.
Quốc lộ 51 đang có gần 40.000 lượt.
Phương tiện qua lại, trong đó xe đầu kéo.
Container và xe tải nặng chiếm số lượng lớn.
Vì vậy quốc lộ 51.
Không chỉ quá tải mà còn bị xuống cấp.
Đầu tư cũng như là chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan để điều tiết giao thông, điều chỉnh đèn tín hiệu giao thông, phân làn, phân luồng, cử cán bộ túc trực.
Để giải tỏa cái áp lực căn cơ lâu dài.
Là cần cấp thiết, cấp bách.
Phải đầu tư ngay.
Và đưa vào khai thác.
Tuyến đường thay thế để chia sẻ.
Lưu lượng xe trên quốc lộ 51.
Quốc lộ 51 không chỉ là tuyến kết nối.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai.
Và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mà còn là tuyến kết nối du lịch, kinh tế, logistics.
Của khu vực phía Đông Nam Bộ.
Do đó, các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Và hành khách tại đây đã tăng hơn 300%.
So với công suất thiết kế ban đầu.
Đang là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng.
Ủng tắc xảy ra. Mặc dù công tác phối hợp.
Tổ chức phân làng điều tiết và cả xã trạm.
Được các sở ngành chức năng và các đơn vị.
Thường xuyên thực hiện nhưng chưa thể.
Là giải pháp căn cơ.
Vào các khung giờ cao điểm, các chốt nút giao.
Giao nhau các đường tránh.
Các tuyến đường.
Trọng điểm thì đều có một cái tổ.
Cảnh sát giao thông đứng đó để điều tiết giao thông.
Và vào các ngày thứ bảy, chủ nhật cuối tuần là hầu như.
Tăng cường lực lượng 100% quân số.
Vào những ngày cuối tuần là.
Không có ngày nghỉ để ra để tăng cường.
Hết toàn tuyến để đảm bảo lưu thông được thông suốt.
Thông qua đây thì cũng đề xuất.
Là cái đường cao tốc.
Biên Hòa, Vũng Tàu là sớm thi công.
Thực hiện để hoàn thành để đưa vào khai thác sử dụng.
Để cho giảm cái áp lực trên tuyến quốc lộ 51.
Tình trạng ủng tắc giao thông.
Kéo dài xảy ra còn làm ảnh hưởng không nhỏ.
Đến chất lượng hoạt động giao thương và chất lượng.
Lái xe dẫn đến nguy cơ xảy ra tai nạn.
Để chia sẻ bớt áp lực cho tuyến quốc lộ 51.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có dự án.
Xây dựng tuyến cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu.
Dự kiến đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên dù đã quá 2 năm.
Nhưng đến nay dự án vẫn còn chưa được triển khai.
Trước hàng loạt bất cập tồn tại.
Ở tuyến quốc lộ 51.
Không chỉ các lái xe doanh nghiệp.
Mà các đơn vị chức năng làm nhiệm vụ quản lý vận hành.
Và thực hiện đảm bảo trực tự an toàn giao thông tại đây.
Mong muốn đề nghị sớm đưa vào khởi công.
Tuyến cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu.
Để tình trạng này được khắc phục.
Những ngày qua, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an các địa phương.
Ở tỉnh Lâm Đồng đã đến từng nhà dân.
Để tuyên truyền lắp đặt thí điểm thiết bị chữa cháy.
Theo mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Với phương châm là phòng ngừa là chính.
Mô hình này nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Về người và tài sản khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Công tác chữa cháy sẽ có hiệu quả.
Trong thời điểm vàng.
Là không quá 5 phút kể từ khi vụ cháy xảy ra.
Nếu lực lượng tại chỗ có thể xử lý.
Và dập tắt kịp thời.
Thì có thể kéo giảm thiệt hại.
Về người và tài sản xuống mức thấp nhất.
Đây cũng là lực lượng có thể tiếp cận đám cháy nhanh nhất.
Với quyết tâm triển khai hiệu quả hai mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và điểm chữa cháy công cộng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai đến công an 12 huyện thành phố.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân địa phương.
Triển khai thực hiện.
Đến nay trên địa bàn toàn tỉnh.
Đã xây dựng được.
Tổ liên gia an toàn về phòng cháy cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Theo đó, mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các tổ dân phố.
Nhằm phát huy tính chủ động, tương trợ nhau.
Giữa các gia đình trong một khu dân cư.
Thực hiện hiệu quả phương châm bốn tại chỗ.
Thông qua mô hình.
Tất cả người dân ở hộ gia đình, khu dân cư.
Các cơ sở trên địa bàn.
Đều được hướng dẫn tuyên truyền về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ký cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và triển khai xây dựng lối thoát nạn thứ hai.
Lối thoát nạn thứ hai có thể là lên tầng trên.
Qua nhà bên cạnh, qua ban công thoát.
Hoặc thoát bằng thang dây, cửa phụ.
Phù hợp đặc điểm của từng hộ dân từng khu phố.
Cảnh sát đã đến tận nhà để lắp đặt.
Các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và hướng dẫn bà con sử dụng.
Mỗi nhà sẽ được trang bị chuông báo cháy.
Để khi có sự cố thì bấm vào chuông.
Để cả khu phố biết và hỗ trợ lẫn nhau.
Chúng tôi đã qua nghiên cứu.
Tham khảo trên địa bàn phường.
Thì chúng tôi đã lắp đặt được.
Cái điểm.
Gọi là chữa cháy cộng đồng. Chúng tôi.
Bình chữa cháy, búa cũng như là.
Để có thể là.
Khi cháy xảy ra thì nhân dân trên địa bàn.
Lấy và sử dụng.
Trước tình hình cháy nổ ở các địa phương.
Trên cả nước thì việc triển khai mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Là một việc làm rất kịp thời và cần thiết.
Hy vọng rằng với những cách làm hay.
Mô hình mới này sẽ góp phần tích cực.
Vào công tác phòng ngừa cũng như chữa cháy.
Có hiệu quả mỗi khi có sự cố xảy ra.
Hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại.
Tính mạng sức khỏe của con người cũng như.
Tài sản trong thời gian tới.